Vài giờ sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Chính quyền tỉnh Hồ Bắc, nơi được coi là tâm dịch, thông báo thêm 42 ca tử vong mới.
Theo đó, số trường hợp tử vong được xác nhận do chủng virus corona mới tại Trung Quốc đã tăng lên 213 trường hợp.
Sau lưng tôi là bến tàu điện ngầm trên tuyến số 1 của Bắc Kinh, vốn đông đúc kể cả trong ngày nghỉ.
Nhưng lúc này đã là 10 giờ sáng mùng 7 Tết mà nơi đây vẫn rất ít người đi lại.
Chính phủ Trung Quốc kéo dài kỳ nghỉ đến mùng 9 Tết nhằm giãn dòng người xuân vận trở lại làm việc, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong những ngày này, vật dụng không thể thiếu với mỗi người khi ra đường là khẩu trang.
Khẩu trang không thể thiếu nhưng không phải là tất cả.
Để phòng ngừa lây nhiễm bệnh dịch, chúng ta còn cần rửa tay, súc miệng thường xuyên, ăn uống hợp vệ sinh và tập thể dục đều đặn, tăng sức đề kháng.
Tô Minh từ Bắc Kinh, Trung Quốc.